Thưa quý vị, hiện nay trong âm mưu diễn biến hòa bình, chống phá sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các thế lực thù địch vẫn triệt để lợi dụng tôn giáo như con bài hết sức lợi hại để thực hiện mục đích đen tối của chúng.
Bên cạnh đó, một số cá nhân tổ chức và một số trang tin thiếu thiện chí đã liên tục đưa tin và quy kết cho Việt Nam thiếu tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Thực tế, chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và tự do không tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Điều này được ghi rõ trong hiến pháp, không ngừng hoàn thiện trong hệ thống pháp luật, chính sách về tín ngưỡng tôn giáo của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Bất chấp thực tiễn sinh động về đời sống tôn giáo tín ngưỡng ở Việt Nam, một số tổ chức thiếu thiện chí thường xuyên đánh giá tiêu cực về Việt Nam.
Mới đây, tháng 6 và tháng 7 vừa qua, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ và Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ.
Đưa ra báo cáo về tự do tôn giáo quốc tế năm 2021, trong đó có những nội dung thiếu khách quan, thiếu kiểm chứng.
Báo cáo về tự do tôn giáo năm 2021 ở Việt Nam, theo tôi thì nó không có giá trị.
Nó không có giá trị về mặt pháp lý và nó cũng không có giá trị về mặt khoa học của một báo cáo.
Những cái sự kiện hoặc là những cái dẫn chứng, những cái minh chứng về các sự vụ.
Mà trong báo cáo đó nêu ra là nó không khách quan và thường họ chỉ lấy ở một cái cá nhân.
Và cái cá nhân này thường là có những cái quan điểm hết sức là cực đoan đối với nhà nước.
Mà họ không lấy trên cái số đông của chức sắc và đại diện tín đồ.
Thậm chí, trong công bố cái gọi là báo cáo về tự do tôn giáo năm 2022.
Còn cho rằng Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2018 cho phép sự sách nhiễu đối với lãnh đạo.
Tôn giáo và những người thuộc cộng đồng miền núi ở Việt Nam.
Những đánh giá tiêu cực không làm mấy ai ngạc nhiên.
Bởi đó là những luận điệu cũ, hoàn toàn phiến diện, sai lệch về vấn đề tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Mà họ luôn đưa ra trong các báo cáo thường niên nhiều năm qua.
Không chỉ cái báo cáo tự do tôn giáo của Mỹ năm.
Mà các báo cáo trước đấy thì nó cũng đều quan điểm nó cũng đều như thế.
Sẽ không có gì thay đổi về mặt bản chất.
Tức là vẫn là xuyên tạc tình hình tôn giáo Việt Nam.
Vẫn là từ những cái hiện tượng để quy nó là bản chất của một cái đời sống tôn giáo.
Hoặc là cái bản chất của cái chính sách pháp luật đều là cái trao khái niệm, đều là sai lệch.
Mang lại một cái nhìn sai lệch, không đúng đắn về tôn giáo ở Việt Nam, tình hình tôn giáo Việt Nam.

từ đây bám vào những luận điệu phiến diện một chiều mà ủy ban tự do tôn giáo quốc tế hoa kỳ đưa ra

Đã tạo điều kiện thuận lợi cho các tôn giáo phát triển.
Phật giáo đã làm sâu sắc và phong phú những giá trị truyền thống văn hóa Việt Nam.
Như quan niệm về tinh thần từ bi hỷ xả, vô ngã vị tha hay về luật nhân quả của Phật giáo.
Giá trị đạo đức của Công giáo được thể hiện ở 10 điều răn.
Trong đó có 7 điều khuyên răn về đạo đức làm người.
Các tôn giáo nội sinh như Cao Đài, Phật giáo Hòa Hảo hay Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Cũng đề cao vấn đề đạo đức, xây dựng xã hội an lạc.
Lấy việc báo đáp tứ ân làm căn bản tu hành.
Những chuẩn mực này góp phần không nhỏ trong nguyên tắc ứng xử phù hợp trong xã hội.
Hữu ích trong việc duy trì đạo đức xã hội.
Chính sách pháp luật của chúng ta thì luôn bảo đảm để cho các tôn giáo được sinh hoạt.
Được truyền giáo, được xây dựng cơ sở thờ tự.
được thực hiện các tôn giáo được xây dựng cơ sở thứ tự
Chúng ta có thể nhìn thấy rõ trong đời sống rất rõ.
Chùa chiền, nhà thờ, thánh đường được xây dựng, được cải tạo sửa chữa, đúng không ạ?
Các hoạt động tôn giáo thì diễn ra mà chúng ta, cả xã hội chúng ta đều thấy.
Các cái lễ Phật đản rồi lễ Giáng sinh, lễ Phục sinh.
Các sinh hoạt tôn giáo ở Việt Nam và ở các quốc gia trên thế giới.
Đều hoạt động trong khuôn khổ pháp luật nhà nước.
Tuy nhiên, vẫn có những hành vi lợi dụng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Nhằm phục vụ những lợi ích, mưu đồ riêng.
Nhiều đối tượng mượn danh tôn giáo để tổ chức các hoạt động chống phá khối đại đoàn kết toàn dân.
Chính sách pháp luật của nhà nước, xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đã bị lên án, bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Nhưng cũng nghiêm trị những kẻ lợi dụng tôn giáo để phá hoại sự đoàn kết của các dân tộc, tôn giáo trong đất nước Việt Nam.
Thưa quý vị, dù mỗi tôn giáo đều có đường hướng riêng, nhưng đều chung một định hướng.
Một phương châm sống tốt đời đẹp đạo, gắn bó đồng hành cùng dân tộc.
Các tổ chức tôn giáo góp phần lưu giữ, bồi đắp và làm phong phú những giá trị truyền thống văn hóa, giá trị nhân văn cao cả.
Đây cũng là kênh truyền thông quan trọng.
Góp phần đưa chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đến với cuộc sống của nhân dân.
Phủ nhận những thông tin sai lệch, xuyên tạc về chính sách, đạo đức tôn giáo.
Và cũng là khẳng định một sự thật.
Đảng, Nhà nước ta luôn nhất quán quan điểm tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân theo quy định của pháp luật.